Tại tỉnh Kaluga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự và phát biểu tại lễ khởi công xây dựng nhà máy sữa TH.
Dự án tổ hợp chăn nuôi bò sữa chế biến công nghệ cao của tập đoàn TH tại Liên bang Nga có tổng vốn đầu tư 2,7 tỷ đô la Mỹ, được triển khai theo 3 giai đoạn.
Khi dự án hoàn thành, tổng số đàn bò sữa dự kiến là 350.000 con, tổng công suất chế biến sữa gần 6.000 tấn một ngày.
Tổng Bí thư đánh giá cao sự nỗ lực của tập đoàn TH, doanh nghiệp tư nhân đầu tiên của Việt Nam đầu tư vào phát triển nông nghiệp của Liên bang Nga với số vốn lớn và mục tiêu rất nhân văn, đó là tạo ra những sản phẩm sạch, có chất lượng cao để phục vụ cộng đồng.
Nhà máy chế biến sữa đầu tiên của tập đoàn TH tại Liên bang Nga được khởi công tại đặc khu kinh tế Kaluga rộng 14 ha, quy mô 1.500 tấn sữa một ngày, với chi phí đầu tư khoảng 150 triệu đô la Mỹ, sẽ là một trong những nhà máy sữa lớn và hiện đại nhất.

tổng bí thư đánh giá cao sự nỗ lực của tập đoàn th doanh nghiệp việt nam đầu tư vào nga